Cũng trong ngày 25 tháng 11, tại khu vực xã Đại Phước, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Công an của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phát hiện một xe tải có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm.
Nên phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và công an huyện Càng Long tiến hành kiểm tra.
Phát hiện một thanh niên đang vận chuyển số lượng lớn thuốc lá điếu nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra các túi ni lông và thùng giấy trên xe, lực lượng công an phát hiện có 2.770 cây thuốc lá điếu nhập lậu.
Tương đương với 27.700 bao thuốc lá.
Qua làm việc, bước đầu người thanh niên khai tên là Trần Quang Nghiêm.
sinh năm 1995, ngụ phường 7 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Và khai nhận số thuốc lá nêu trên chở thuê cho một người không rõ họ tên ở thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Đem giao ở xã Đại An, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Mỗi chuyến đi, Nghiêm được trả tiền công là 1.800.000 đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ hình sự Nghiêm.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Càng Long tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định.